Từ bỏ chế độ ba vị đại bối lặc cùng ngồi ngang hàng nghị bàn việc triều chính với đại hãn. Từ đây, ngôi vị tối cao của Hoàng Thái Cực đã được xác lập. Tuy nhiên, về thực lực, Đại Thiện vẫn còn nhiều ảnh hưởng trong Bát Kỳ, vẫn nắm quyền khống chế hai kỳ hồng.
Tháng 9 năm 1635, nhân một lỗi nhỏ của Đại Thiện, Hoàng Thái Cực đã tước bỏ ngôi vị Đại Bối Lặc, thu lại quyền kiểm soát hai kỳ hồng.
Qua sự kiện này, thế lực của Đại Thiện không còn cách nào để phục hồi, đối thủ lớn cuối cùng của Hoàng Thái Cực đã bị triệt tiêu.
Dù không còn vị kỳ chủ nào có thể đe dọa vị trí độc tôn, nhưng Hoàng Thái Cực vẫn áp dụng tiếp những biện pháp đề phòng.
Kết cục, ông nắm trực.
Tiếp trong tay ba thượng tam kỳ, gián tiếp khống chế ba kỳ khác.
Giờ đây, mọi mệnh lệnh đều được ban ra từ một người là Đại Hãn.
Hoàng Thái Cực đã trở thành vị quân chủ chuyên chế duy nhất, quyết định vận mệnh của nước Hậu Kim.
Việc mở rộng bờ cõi là một bước nằm trong sự tính toán của Hoàng Thái Cực.
Bấy giờ, nước Hậu Kim nằm giữa ba nước lớn, phía nam giáp Triều Tiên, phía tây giáp Mông Cổ.
Và phía Tây Nam giáp với Đại Minh.
Nhận thấy Triều Tiên là mối họa lớn nhất, trong hai năm 1627 và 1628.
Quân Kim và sau đó là quân Thanh đã hai lần đưa quân xâm lược.
Triều Tiên nhanh chóng thua trận và phải làm chư hầu của nhà Thanh cho tới tận khi chiến tranh Thanh Nhật kết thúc.
Sau chiến dịch Triều Tiên lần thứ nhất, Hoàng Thái Cực chinh phạt Mông Cổ.
Sau hàng loạt cuộc chinh phạt diễn ra trong 5 năm.
Vị đại hãn cuối cùng của người Mông Cổ phải đào tẩu và chết trên đường tới Tây Tạng.
Hoàng Thái Cực được các quý tộc Mông Cổ suy tôn làm đại hãn.
Từ đây, Mông Cổ trở thành một phần của đế chế Mãn Thanh.
Giờ đến kẻ thù khó nhằn nhất, Minh Triều.
Ngay khi vừa lên ngôi, Hoàng Thái Cực đã tuyên bố sẽ báo thù cho cha.
Ông tiếp tục cuộc Nam Chinh đánh nhà Minh đang gián đoạn của cha mình, đích thân thống lĩnh đại quân.
Tuy nhiên một lần nữa, quân Minh dưới sự chỉ huy của Viên Sùng Hoán đã đánh cho quân Hậu Kim đại bại.
Giành chiến thắng ở Ninh Viễn, Cẩm Châu.
Đợt đột kích tiếp theo vào thành Bắc Kinh của Hậu Kim cũng không thành.
Hai lần bại dưới tay Viên Sùng Hoán nhưng thông qua mạng lưới tình báo.
Hoàng Thái Cực biết tin nhà Minh, đặc biệt là Sùng Trinh Hoàng đế.
Đang nghi ngờ Viên Sùng Hoán nên đã lập kế ly gián.
Quả nhiên, vua tôi nhà Minh đều trúng kế.
Sùng Trinh lập tức triệu Viên Sùng Hoán vào triều vấn tội, rồi hạ lệnh bắt ông vào ngục.
Tháng 8 năm 1630, Viên Sùng Hoán bị khép vào tội dối vua phản quốc.
Bị xử ngũ mã phanh thây, vợ con bị bắt đi đầy.
Kể từ đây, nhà Minh không còn ai đủ tài năng để chống lại Hoàng Thái Cực.
Trong những năm sau đó, ông cứ mặc sức tung hoành, tiến hành chiến tranh tiêu hao với nhà Minh.
Nếu như Nỗ Nhĩ Cáp Xích là một võ tướng tài ba.
thì Hoàng Thái Cực lại là một nhà chính trị kiệt xuất.
Từ nền móng của cha để lại, ông đã tiến hành hàng loạt cải cách.
Để phát triển một quốc gia phong kiến hùng mạnh.
Đáng tiếc là ông không kịp nhìn thấy cơ nghiệp của mình hoàn thành.
Về quốc hiệu, sau khi thâu tóm hết quyền lực vào tay mình,
Năm 1636, Hoàng Thái Cực đổi tên nước từ Đại Kim thành Đại Thanh và lên ngôi hoàng đế.
Ông cũng đổi niên hiệu từ Thiên Thông thành Sùng Đức.
Truy tôn Nỗ Nhĩ Cáp Xích là Thái Tổ Vũ Hoàng Đế.
Sau cải thành Thái Tổ Cao Hoàng Đế, sử sách gọi là Thanh Thái Tổ.
Ông định kinh đô của nhà Thanh tại Thịnh Kinh, đổi tên thành Thẩm Dương.
Nhưng thế hệ sau đã dời về Bắc Kinh để nắm cục diện khống chế toàn quốc.
Về dân tộc, năm 1635, Hoàng Thái Cực đổi tên tộc người của mình từ Nữ Chân thành Mãn Châu.
Hiện tại, người ta vẫn chưa rõ vì sao ông lại chọn cái tên này.
Tiếp đó, ông trả tự do cho tù nhân, nô lệ người Hán.
Bổ nhiệm và trọng dụng nhiều quan viên người Hán và người Mông Cổ có tài.
Cũng như chú trọng việc chiêu dụ các đối thủ về phục vụ cho mình.
Điển hình là Hồng Thừa Trù, Khổng Hữu Đức và Cảnh Trọng Minh, Phạm Văn Trình.
Đây có thể coi là một tư tưởng cấp tiến.
Về nội chính, Hoàng Thái Cực củng cố chế độ tập quyền của Đại Hãn.
Bãi bỏ hoặc vô hiệu hóa các thế lực quý tộc mãn bảo thủ.
Ông cũng xây dựng một chế độ quan lại quy củ, tham khảo quan chế của nhà Minh.
Xác lập cơ chế tuyển chọn quan lại theo tài năng, không phân biệt sắc tộc.
Về quân đội, quân Đại Thanh dưới thời Hoàng Thái Cực đảm bảo cả về chất và lượng.
Quân Thanh từ việc chỉ có sở trường cơ động của các kỳ binh.
Giờ đã trở nên đa dạng, bổ sung lẫn nhau về kỹ thuật, sở trường tác chiến.
Ngoài những chiến binh Mãn Châu dũng mãnh.
Bát Kỳ còn được bổ sung thêm lực lượng kỵ binh Mông Cổ thiện chiến.
Lực lượng quân Hán có sở trường đánh bộ, công thành, chiếm đất giữ dân.
Đây là tiền đề để Đại Thanh chủ động mở những chiến dịch quy mô tấn công Đại Minh sau đó.
Qua đời khi nghiệp lớn sắp thành.
Trong hậu cung của Hoàng Thái Cực, các phi tần đều là những người có quan hệ họ hàng với nhau.
Và thậm chí có quan hệ họ hàng với chính hoàng đế.
Những cuộc hôn nhân cận huyết này không chỉ bắt nguồn từ quan niệm của người Mãn Châu.
Mà nó còn mang yếu tố chính trị, với mục đích củng cố vương quyền trong tay hoàng tộc.
Tuy nhiên, chính những cuộc hôn nhân này khiến tôn thất thuộc dòng họ Ái Tân Giác La đều có tuổi thọ không cao.
Chỉ tính riêng con cái của Hoàng Thái Cực đã có khoảng 20% hoàng nam, hoàng nữ bị chết yểu.
Người vợ nổi tiếng nhất của Hoàng Thái Cực là Đại Ngọc Nhi.
Được xưng tụng là đệ nhất mỹ nhân của tộc Mã.
Sau khi lấy ông, Đại Ngọc Nhi được phong làm Trang Phi ở tại Vĩnh Phúc Cung.
Bà sinh ra hoàng tử Phúc Lâm, sau này là vua Thuận Trị.
Bản thân cũng được sắc phong là Hiếu Trang Hoàng Thái Hậu.
Trong khi tình hình chiến sự đang diễn biến rất thuận lợi.
Hoàng Thái Cực lâm bệnh và bất ngờ qua đời vào ngày 21 tháng 9 năm 1600.
một số ý kiến cho rằng ông mất vào năm một nghìn sáu trăm bốn mươi bốn
Tuy nhiên, cái chết của ông không hề làm suy yếu tham vọng của người Mãn Châu.
Với những nền tảng mà Hoàng Thái Cực đã xây dựng.
Những người kế tục ông đã hoàn tất sự nghiệp chinh phục nhà Minh vào năm 1600.
Mở ra thời đại nhà Thanh cai trị Trung Quốc trong gần 300 năm.
Cũng như cha mình, Hoàng Thái Cực chưa kịp chỉ định người nối ngôi trước khi qua đời.
Vì vậy sau khi ông chết, cuộc tranh chấp ngôi vị giữa con trai trưởng là Hào Cách.
Và người em cùng cha khác mẹ của ông là Đa Nhĩ Cổn đã nổ ra.
Cuối cùng, hai bên chấp nhận giải pháp dung hòa, tôn Bối Lặc Phúc Lâm.
Người con trai thứ 9 của Hoàng Thái Cực lên nối ngôi.
Đặt niên hiệu là Thuận Trị, tức Thanh Thế Tổ.
Sau khi lên ngôi, Hoàng đế Thuận Trị đã phong thụy hiệu cho cha là Ứng Thiên Hưng Quốc.
Hoàng Đức Chương Vũ, Khoan Ôn Nhân Thánh, Duệ Hiếu Văn Hoàng Đế.
Qua các đời vua Khang Hy, Ung Chính và Càn Long.
Thủy hiệu của ông đầy đủ là Ứng Thiên Hưng Quốc, Hoàng Đức Chương Vũ, Khoan Ôn Nhân Thánh.
Duệ Hiếu Kính Mẫn, Chiêu Định Long Đạo, Hiển Công Văn Hoàng Đế.